Thưa quý vị, theo ghi nhận của WHO, vùng Đông Địa Trung Hải đang ghi nhận số ca mắc tăng mạnh 68% so với tuần trước.
Trong đó, Bahrain, Saudi Arab và Iran là những nước có số ca mắc cao nhất.
Trong báo cáo cập nhật tình hình dịch COVID-19 hàng tuần, Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 18 tháng 5 cho biết.
Số ca mắc COVID-19 đang ổn định trên toàn cầu, song hiện có 4 khu vực ghi nhận số ca mắc gia tăng so với hai khu vực cách đây 2 tuần.
Vùng Đông Địa Trung Hải đang ghi nhận số ca mắc tăng mạnh 68% so với tuần trước.
Trong đó có Bahrain, Saudi Arab và Iran là những nước có số ca mắc cao nhất.
Tiếp đó là khu vực Tây Thái Bình Dương với số ca mắc tăng 14%, trong đó Trung Quốc, Australia và Nhật Bản là những nước có số ca mắc cao nhất.
Khu vực châu Mỹ ghi nhận số ca mắc tăng 26% và châu Phi tăng 6%.
Tuy nhiên, số ca tử vong do COVID-19 trên toàn cầu tiếp tục thuyên giảm.
Trừ khu vực châu Phi, nơi ghi nhận số ca tử vong trong tuần trước tăng 48% so với 7 ngày trước đó.
Về các biến thể phụ dễ lây lan hơn, WHO cho biết cơ quan này đang theo dõi các dòng phụ của biến thể Omicron là BA4, BA5 và BA.
Hiện đang lây lan mạnh tại các nước phát hiện các biến thể này đầu tiên.
Cho đến nay, biến thể phụ BA4 được phát hiện ở 20 quốc gia, BA5 ở 19 quốc gia và BA2121 ở 38 quốc gia.
Trên phạm vi toàn cầu kể từ cuối tháng 4 đến nay, biến thể phụ BA4 và BA5 lần lượt gây ra 0,5% và 0,4% số ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong khi 10% các ca nhiễm biến thể phụ BA2 là do dòng phụ BA.
Hiện nay tình hình dịch trên thế giới vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Bên cạnh những biến thể gốc hoành hành thì nhiều biến thể phụ cũng đã xuất hiện và có tính chất lây lan nhanh, khiến cho ca mắc ngày càng tăng.
Tổ chức Y tế Thế giới vẫn đang theo dõi các dòng phụ của biến thể Omicron.
Bên cạnh đó khuyến cáo đến các quốc gia đẩy mạnh các biện pháp phòng dịch chặt chẽ.